Hoàn lưu sau cơn bão số 3 đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và hạ tầng tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Mới đây trên địa bàn huyện lại thêm một người bị lũ cuốn trôi và hiện vẫn chưa được tìm thấy.
Theo thông báo từ Ủy ban Nhân dân huyện Mường Lát, nạn nhân là chị Phàng Thị Hà, trú tại bản Cá Giáng, xã Trung Lý, bị mất tích khi ra bờ suối Cá Giáng.
Khi nhận được thông báo, chính quyền địa phương đã tổ chức đội tìm kiếm tại các khu vực nghi vấn.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm thấy các nạn nhân.
Trong vài ngày qua, huyện Mường Lát tiếp tục có mưa lớn.
Tại các hẻm núi hình thành dòng chảy khá mạnh, gây nguy hiểm cho các hộ dân lân cận.
Tính đến thời điểm hiện tại, các huyện Mường Lát đã có 3 người chết và 1 người mất tích.